Và vinh danh danh nhân văn hóa thế giới Đại thi hào Nguyễn Du.
Dự kiến kỷ lục thế giới này sẽ được Liên minh kỷ lục thế giới trao trong Hội nghị kỷ lục thế giới lần thứ 31.
Được tổ chức vào tháng 3 năm 2016 tại Việt Nam.